Sáng nay, thủ đô Hà Nội xuất hiện mưa lớn, khiến nhiều tuyến đường bị tê liệt, giao thông bị ùn tắc nghiêm trọng.
Và theo dự báo thì Hà Nội sẽ tiếp tục có mưa, có nơi có rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, ngập lụt tại vùng trũng.
Và cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì trong ngày và đêm nay.
Khu vực Trung Du, Đồng bằng Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to. Cảnh báo về rông lốc, sấm sét, gió giật mạnh đi kèm trong mưa.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, nhất là tại các tỉnh Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Dự báo ngày 21 tháng 8 vẫn là giai đoạn mưa lớn dồn dập ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Ngoài lưu ý về rông lốc, sấm sét, gió giật, người dân cũng cần đề phòng mưa lớn gây lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Đợt mưa lớn ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 23 tháng 8.